Tại tháp Posa Inu, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận đã diễn ra lễ hội KT năm 2019 của đồng bào Chăm.
Với sự tham gia của đông đảo cộng đồng người Chăm ở các địa phương trong tỉnh.
Đây là lễ hội của đồng bào Chăm theo đạo Bà La Môn ở tỉnh Bình Thuận.
Tại di tích cấp quốc gia Posa Inu với đầy đủ các nghi thức và các giá trị văn hóa dân gian truyền thống đặc sắc vốn có trong lịch sử.
Mang đậm yếu tố tâm linh tín ngưỡng của đồng bào Trăm.
Ngoài những nghi thức, nghi lễ diễn ra theo trình tự thời gian, tục lệ truyền thống của người Chăm.
Lễ hội còn là dịp để đồng bào Chăm giới thiệu quảng bá những nét văn hóa đặc sắc.
Riêng biệt của mình đến với du khách thông qua các hình thức diễn sướng dân gian như dân ca, dân vũ, trình diễn các nhạc cụ truyền thống.
Lễ hội Katê đã thu hút đông đảo nhân dân, du khách trong nước và quốc tế đến tham dự và chung vui với cộng đồng người Chăm tại đây.